Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là nơi mà hàng năm phải hứng chịu nhiều thiên tai nhất của nước ta.
Các hình thái thiên tai như bão, mưa rông, lũ ống, lũ quét cho đến nắng nóng khô hạn đã ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Bởi vậy, khi bắt tay thực hiện xây dựng nông thôn mới, có người đã ví xây dựng nông thôn mới ở Bắc Trung Bộ cũng giống như việc bắt đá phải nở hoa.
Song với nhiều cách làm sáng tạo, vận dụng tối đa thế mạnh của từng địa phương, đến nay bộ mặt nông thôn Bắc Trung Bộ đang từng bước khởi sắc.
Thậm chí nhiều làng quê ở nơi đây đã đang trở thành miền quê đáng sống. Do sự tác động mạnh.

Niên cho đến trẻ em cùng tham gia. Không những vậy, khắp các nẻo đường làng ngõ xóm trong thôn đều được người dân chủ động giữ gìn vệ sinh, trồng hoa ven đường, xây dựng cảnh quan nông thôn ngày một khởi sắc.
Có thể nói đến nay, đời sống của người dân thôn Tiền Phong đã thay đổi một trời một vực so với 10 năm trước.
Điều này đã góp phần đưa Tiền Phong trở thành thôn bản nông thôn mới kiểu mẫu.
Trước kia là cái xã là 135 mà dân thì lại đói nghèo.
Mà con cháu lại phải đi làm ăn xa ở nhà.
Chỉ có mình là nói cho đúng là các bác là người cao tuổi nhưng mà vẫn phải là những người là lao động để mà làm cho cái đời sống của mình nó nâng cao lên.
Trong cái quá trình xây dựng nông thôn mới, tất cả các hội viên trong chi hội phụ nữ và tất cả bà con trong thôn Tiền Phong đã đồng lòng đồng sức là chung tay với tất cả các đơn vị.
Làm tốt các cái tiêu chí, ví dụ như là thành lập câu lạc bộ 503 sạch này, rồi câu lạc bộ xây dựng đoạn đường hoa của chi hội phụ nữ này.
Bằng nhiều cách làm sáng tạo, phát huy tối đa vai trò chủ thể của người dân, đến nay xã Ngọc Sơn đã đạt 19 trên 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Có 4 thôn được công nhận thôn đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Từ những con đường bụi bặm lầy lội thì nay đã được thay thế bằng những con đường bê tông rộng rãi.
Sạch sẽ, trong đó có không ít con đường do chính người dân tự nguyện hiến đất, góp tiền, góp ngày công lao động làm nên.
Xây dựng nông thôn mới thì gia đình đây là cũng hiến một số đất để cho làm cái con đường cho nó thẳng và nó đẹp.
Và cũng động viên bà con là thứ nhất là phải chỗ để cho sạch sẽ gọn gàng.
Và cái xây dựng nông thôn mới thì rất có lợi cho nhân dân, cái thì về kinh tế, cái thì về các cái xã hội, văn hóa, văn minh của thôn xóm.
Để làm được điều này là cả một chặng đường dài đầy gian nan.
Bởi trước đây, xã Ngọc Sơn là một xã đặc biệt khó khăn với hơn 80% là dân tộc Mường.
Đa phần người dân chỉ quen với hỗ trợ của nhà nước, điều kiện dân trí chưa cao.
Thống nhất từ mỗi đồng chí cán bộ đảng viên để người ta hiểu rằng cái việc nông thôn mới là chủ thể chính là vẫn là phải nội lực.
Và cán bộ đảng viên hiểu rồi thì tuyên truyền đến nhân dân.
Và cứ như thế nhân rộng ra.
Mỗi người thì để tuyên truyền cho 2-3 người.
Như thế thì dẫn đến là người dân người ta hiểu nhận thức sâu là họ vào cuộc đồng bộ, nó huy động cái sức mạnh tổng hợp.
Là xã thuộc diện 135 đặc biệt khó khăn.
Xuất phát điểm xây dựng nông thôn mới của xã Ngọc Sơn thấp hơn nhiều địa phương khác, đời sống người dân khó khăn, cơ sở hạ tầng yếu kém.
Chính vì thế, việc lựa chọn xây dựng nông thôn mới khởi đầu từ thôn bản là kinh nghiệm của Ngọc Sơn khi bắt tay thực hiện chương trình.
Thực hiện 19 tiêu chí của cấp xã thì nó quy mô lớn.
Cho nên là tập trung chỉ đạo đối với các thôn, các làng trong 14 tiêu chí.
Mà các thôn các làng thì cái đầu tư nó có trọng tâm trọng điểm hơn.
Và từ đấy thì nó nhân rộng, thôn này được thì thôn kia cũng đạt được.
Thì như thế nó nhân rộng lên cả xã.
Đặc thù của người dân địa phương đa số là dân tộc thiểu số.
Mật độ dân cư thừa nên việc huy động sức dân đều do người dân quyết định và triển khai theo từng thôn bản.
Với cái lòng này đã tạo ra những đợt thi đua trong xây dựng nông thôn mới từ chính người dân các thôn với nhau.
Sau khi hạ tầng nông thôn được hoàn thiện.
Với những nét văn hóa đặc sắc của dân tộc Mường, chính quyền địa phương xác định.
Kết hợp xây dựng nông thôn mới gắn với du lịch văn hóa sẽ là giải pháp quan trọng.
Để tiếp tục nâng cao đời sống cho bà con đồng bào các dân tộc.
Đến nay, thu nhập của người dân tại các xã đạt từ 40,3 đến 42,1 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo đều giảm còn dưới 5.
Vấn đề vệ sinh môi trường trong nhân dân được cải thiện rõ nét.
Cảnh quan nông thôn ngày càng xanh sạch đẹp.
Tại đây, tỷ lệ hài lòng của người dân về xây dựng nông thôn mới đều đạt từ 95% trở lên.
Xây dựng và bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc riêng thì cũng là một cái nhiệm vụ không kém phần quan trọng.
Vì chỉ có bảo tồn và phát triển được cái văn hóa như vậy thì chúng ta mới thực sự là phát triển bền vững.
Sau gần 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới ở cấp thôn bản với cách tiếp cận sáng tạo và phù hợp.
Đang trở thành mô hình mẫu được triển khai tới nhiều tỉnh thành ở miền núi nước ta hiện nay.
Kể từ khi các nhà trong xã được đánh số, mọi công việc từ quản lý dân cư, công tác xã hội của các cán bộ xã Ngọc Phụng không còn vất vả như trước.
Những ngôi nhà ở trong thôn đều được đánh số như thế này không chỉ giúp cán bộ địa phương dễ dàng hơn trong nắm bắt địa bàn.
Mà tình hình an ninh trật tự của địa phương cũng dễ dàng được kiểm soát và xử lý nhanh chóng hơn, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Rất thuận lợi cho công tác an ninh trật tự, động đến là ví dụ là vụ sự việc có xảy ra.
Thì là khẩn trương là công an viên công an xã là kịp thời đến là giải quyết kịp thời các sự vụ sự việc ngắn gọn.
Xây dựng thành lập các tổ an ninh xã hội, thì mỗi tổ an ninh xã hội có từ 20 cho đến 25, 30 hộ dân cho một tổ.
Đây là một tổ tự quản, thì các tổ an ninh xã hội có tổ trưởng, tổ phó.
Và các ông bà, các bác anh các chị làm tổ trưởng, tổ phó của các tổ an ninh xã hội là người gần với người dân nhất.
Nhờ có những tổ an ninh xã hội mà tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã Ngọc Phụng được bảo đảm.
Người dân yên tâm sản xuất, tạo sự lan tỏa sâu rộng trong quần chúng nhân dân.
Góp phần tuyên truyền để người dân hiểu rõ hơn trách nhiệm chủ thể của mình trong xây dựng nông thôn mới.
Tại các xã miền núi của tỉnh Nghệ An, do có xuất phát điểm thuộc hàng thấp nhất cả nước.
Nên việc xây dựng nông thôn mới trước đây còn gặp nhiều khó khăn.
Để xây dựng nông thôn mới một cách hiệu quả, nhiều chính sách, chiến lược đặc thù đã được địa phương vạch ra.
Vốn là một hộ dân chỉ quen với việc lên rừng làm rẫy, kinh tế quanh năm chỉ đủ ăn.
Từ khi nhường đất cho thủy điện Bản Vẽ về xã tái định cư.
Ông Phượng bắt đầu làm quen với những mô hình sản xuất hàng hóa từ sự hỗ trợ của chính quyền và cán bộ biên phòng.
Mô hình trồng chè này không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế.
Mà hơn hết đã thay đổi tập quán canh tác của người dân vùng sâu vùng xa.
Vốn chỉ quen với phương thức tự cung tự cấp.
Khi mới bước đầu xuống đây thì tất cả mọi thứ nó cảm thấy nó mới, nó xa lạ, kiểu là làm ăn mình cũng không chưa chưa quen với là cái cuộc sống môi trường dưới này ấy. Không chỉ hướng dẫn kỹ thuật canh tác, việc hỗ trợ người trồng chè tìm được đầu ra.
Cũng đã được chính quyền địa phương và đồn biên phòng Ngọc Lâm triển khai.
Đây không chỉ là chính sách an dân, ổn định đời sống.
Mà còn là điểm tựa vững chắc cho quá trình xây dựng nông thôn mới đầy khó khăn ở vùng biên giới này.
Chương trình bước đầu là đi vào hiệu quả, đặc biệt là các chương trình như tổ tự quản đường biên mốc giới.
Các cái dự án phát triển kinh tế, mô hình trồng chè, mô hình chăn nuôi lợn nái sinh sản.
Các cái mô hình rồi phân công cán bộ thường xuyên ba bám bốn cùng với bà con để giúp bà con cái bước đầu ổn định.
Ngọc Lâm là xã vùng cao đặc biệt khó khăn của huyện Thanh Chương.
Được thành lập cách đây 10 năm sau khi gộp 4 xã trong vùng lòng hồ Bản Vẽ.
Đây cũng là địa phương lập nhiều kỷ lục nhất về tái định cư.
Trong đó là xã tái định cư được đền bù ít nhất, xã tái định cư được cấp ít đất nhất.
Xã tái định cư nghèo nhất và xã tái định cư có tỷ lệ cán bộ giảm biên chế nhiều nhất.
Mười năm trước, toàn xã có tỷ lệ hộ nghèo lên đến 100%, dân tộc Thái chiếm hơn 90% dân số.
Đây là vùng đất cằn cỗi với khí hậu gió Lào và hạn hán quanh năm.
Nên chỉ có cây chè là có thể tồn tại.
Chính quyền địa phương đã từng bước huy động nhiều nguồn vốn để từng bước xây dựng nông thôn mới.
Định hướng phát triển kinh tế cho người dân dựa vào những lợi thế của địa phương.
Nguồn lực chủ yếu phải là nguồn lực của nhân dân, nguồn lực của nhà nước chỉ là một phần hỗ trợ.
Tuy nhiên là đối với một cái xã mới thành lập, ban đầu tỷ lệ hộ nghèo cả 100%.
Thì rõ ràng là cái nguồn lực đóng góp của nhân dân thì còn rất là hạn chế.
Tuy nhiên là trước hết là xã vận động từ các cái doanh nghiệp.
Từ các cái nhà hảo tâm cùng với sự quan tâm của đồn biên phòng.
Của là chính quyền địa phương của các xã bản.
Người ta giúp đỡ được cái nội dung nào thì mình cực kỳ trân trọng cái nội dung đấy.
Những con đường bê tông tại bản Tả Siêng, xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Đã được hình thành khang trang sạch đẹp, thuận tiện hơn cho người dân.
Nhiều vùng trồng chè được hỗ trợ phát triển.
Những hộ dân nơi đây còn tiếp cận được các mô hình chăn nuôi trang trại lợn rừng và gà đồi.
Đời sống kinh tế cũng được nâng lên rõ rệt.
Cảnh quan tại xã tái định cư vốn chỉ hoang sơ.
Thì nay đã mang một diện mạo hoàn toàn mới.
Để xây dựng nông thôn mới ở các xã miền núi, vùng biên giới.
Ubnd huyện Thanh Chương đang tiến hành lựa chọn ít nhất 19 thôn xóm.
Có khả năng đạt chuẩn nông thôn mới để đầu tư trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, mỗi thôn bản về đích nông thôn mới sẽ được huyện hỗ trợ 100 triệu đồng.
Với cách làm này, đến nay toàn tỉnh Nghệ An đã có 97 thôn bản đạt chuẩn nông thôn mới.
Chúng tôi cũng phải lựa chọn.
Mỗi cái xã thì phải tìm ra cái thế mạnh của mình, tạo ra tức là những cái nguồn thu nhập cho người dân.
Thì trong từng cái nhóm thôn bản như vậy mà những nơi có điều kiện ấy, thì họ đã tức là nâng cao được đời sống người dân.
Sau 10 năm xây dựng nông thôn mới, tỉnh Nghệ An hiện đã có 218 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm 50,5.
Tỉnh Nghệ An đang phấn đấu đến năm 2020 có từ 100 đến 120 thôn bản thuộc các huyện miền núi đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó sẽ chú trọng hỗ.
Trợ xây dựng cơ sở hạ tầng thiết yếu, xây dựng mô hình phát triển sản xuất hàng hóa gắn với liên kết tiêu thụ sản phẩm cho người dân.
Sau gần 10 năm triển khai thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, với nỗ lực vượt bậc của cả hệ thống chính trị.
Cơ sở hạ tầng ở nông thôn của khu vực Bắc Trung Bộ ngày càng hoàn thiện, đáp ứng ngày càng tốt hơn cho nhu cầu sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Trong đó hệ thống giao thông nông thôn cơ bản đồng bộ, bảo đảm kết nối thông suốt từ đường thôn, xã đến các tuyến tỉnh lộ, quốc lộ.
Đến cuối năm 2018, tại tất cả các xã thuộc vùng Bắc Trung Bộ là vùng không còn địa phương dưới 5 tiêu chí.
Đặc biệt, trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới, nhiều tỉnh thành như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh đã đưa ra một số yêu cầu cao hơn quy định của Trung ương, trong đó có việc đưa ra tiêu chí thứ 20.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, với đặc thù chịu nhiều tác động của thiên tai, song các tỉnh Bắc Trung Bộ đã có nhiều cách làm sáng tạo.
Trong đó nổi bật là xây dựng nông thôn mới cấp thôn bản đã giúp nâng cao đời sống người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhiệm vụ, những cái giải pháp, những cái mục tiêu đặt ra làm sao.
Một là phát huy tiếp những kết quả thành tựu đã đạt được giai đoạn vừa qua, kể cả về kinh tế.
Kể cả về văn hóa, kể cả về xã hội, kể cả về thiết chế hạ tầng.
Đồng thời phải khắc phục cho được những tồn tại căn cốt mà vừa qua chúng ta nhìn nhận ra.
Bằng tiếp tục hoàn thiện cơ chế chính sách, bằng sự vào cuộc của cả ba khu vực.
Khu vực nhà nước, khu vực doanh nghiệp, khu vực toàn dân bằng nhóm giải pháp đồng bộ.
Có như vậy thì giai đoạn tới chúng ta mới tiếp tục đưa cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của chúng ta có bước phát triển tiếp.
Theo một cái phương châm đúng, nông thôn mới chỉ có khởi đầu mà không có kết thúc.
Với quan điểm xây dựng nông thôn mới có điểm khởi đầu nhưng không có điểm kết thúc, đã và đang lan tỏa mạnh mẽ tới từng thôn bản.
Nhiều ý kiến cho rằng mẫu kết quả đạt được mới chỉ là khởi đầu cho một giai đoạn mới.
Việc rà soát, điều chỉnh và ban hành bộ tiêu chí quốc gia về nông thôn mới theo các cấp, thôn, bản, xã, huyện.
Và theo các mức độ đạt chuẩn, nâng cao, kiểu mẫu.
Theo hướng tách biệt rõ các nhóm tiêu chí với sự tận dụng linh hoạt của từng địa phương sẽ là đòn bẩy.
Và là nhiệm vụ mới cho giai đoạn xây dựng nông thôn mới 2021.
Hoa cúc là một loài hoa đẹp với nhiều màu sắc khác nhau.
Đối với các nước trên thế giới cũng như Việt Nam thì hoa cúc luôn là loài hoa được lựa chọn nhiều.
Hiện trên thế giới có 1.500 giống hoa cúc, trong đó hoa cúc vàng hay còn gọi là cúc hoa vàng, kim cúc.
Là một giống hoa được ưa chuộng và phổ biến hơn cả.
Hoa cúc cũng được xem như một loại thảo dược giúp giảm viêm và nhiễm trùng.
hoa cúc được trồng rộng rãi vì nó dễ chăm sóc có thể trồng dưới sông
Nó dễ chăm sóc, có thể chịu đựng mưa gió cao.
Hoa cúc dại thường mọc lẫn trong các luống cây hay các loài hoa khác.
và dễ tìm thấy vào bất cứ thời điểm nào trong năm.
Ngoài ra, chúng cũng có nhiều loại khác như hoa cúc vàng, cúc trắng, cúc tím hay cúc họa mi.
Để có đủ số lượng hoa cúc cung ứng cho thị trường.
Nhiều nước phát triển đã ứng dụng nhân giống các loại hoa cúc chất lượng rồi trong nhà kính.
Rất nhiều loại hoa cúc với nhiều màu sắc khác nhau đã ra đời.
Như cúc AT, cúc thạch bích, cúc ruby.
Những khu lồng kính như thế này còn được lắp đặt hệ thống điện chiếu sáng trên toàn bộ diện tích nhà kính.
Để tạo môi trường thuận lợi cho cây cúc sinh trưởng và phát triển tốt.
Theo các chuyên gia, để có những vụ hoa cúc như ý.
Thì người trồng phải chọn những cây giống xanh tốt, khỏe mạnh và có bộ rễ phát triển.
Trong quá trình trồng và chăm sóc phải thực hiện đúng quy trình kỹ thuật.
Đặc biệt, công đoạn làm đất phải thật kỹ.
Vì cúc là loại cây ưa thích thịt nhẹ, tơi xốp và phải có hệ thống tưới tiêu tốt.
Vì nếu bị ngập úng, cây sẽ chết.
Đất được cày sâu, phơi ải và bừa kỹ lên luống cao từ 20 đến 30 cm.
Bón phân lót khoảng 15 đến 20 ngày trước khi trồng.
Nên bón nhiều phân chuồng để làm cho đất thêm thuần thục, cải tạo được kết cấu của đất.
Giúp cho cây bền lâu, chất lượng hoa tốt hơn.
Khi trồng xong cần lấy tay ấn chặt gốc, dùng rơm mềm hoặc mùn rác che phủ gốc.
Sau đó dùng vòi nước phun nhẹ tới đẫm luống.
Mùn rơm vừa có tác dụng giữ ẩm cho cây.
Vừa có tác dụng hạn chế sự đóng váng lớp đất mặt.
Làm cho nước tưới có thể ngấm xuống rễ một cách dễ dàng.
GNA Flower là công ty nổi tiếng trong việc ứng dụng công nghệ trồng hoa cúc.
Với kinh nghiệm hơn 25 năm.
Mỗi năm công ty này cung cấp ra thị trường khoảng 15 triệu bông hoa.
Những vườn ươm lớn trồng hoa cúc của công ty đều được đặt ở Hà Lan.
Cả hai vườn ươm đều được trang bị hệ thống xử lý hiện đại.
Và được trang bị mức độ ánh sáng nhân tạo cao để bảo đảm chất lượng hoa tốt nhất.
Ngoài việc dùng để trang trí.
Hoa cúc còn là nguồn dinh dưỡng, vitamin và khoáng chất tốt.
Thông thường hoa cúc được sử dụng để làm trà hoa cúc.
Thức uống thanh tao và mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Có nhiều cách làm trà hoa cúc với những nguyên liệu khác nhau như mật ong, cam thảo, atiso.
Theo các nhà khoa học.
Hoa cúc có chứa nhiều thành phần hoạt tính có lợi như tinh dầu, tannin, chất nhầy.
Flavonoids, chất đắng, axit hữu cơ, chất nhựa và inulin.
Những thành phần hoạt tính này được tìm thấy ở tất cả các bộ phận của cây.
Và có nhiều công dụng đối với sức khỏe.
Theo quan điểm của y học cổ truyền.
Cúc hoa vàng có vị ngọt hơi đắng, tính mát.
Có tác dụng thanh nhiệt, giải cảm, tán phong thấp, giáng hỏa, giải độc và làm sáng mắt.